Tỉnh vừa triển khai các phương án đấu tranh phá thành công chuyên án mua bán người dưới 16 tuổi. Trước đó vào ngày 12 tháng 2, tại khu vực biên giới xóm Tềnh Quốc, xã Cần Nông, huyện Hà Quảng.
Lực lượng chức năng phát hiện một xe ô tô đang đỗ bên đường, một đôi nam nữ bế một bé trai sơ sinh 15 ngày tuổi.
Đi bộ vào hướng mốc 614.
Qua kiểm tra, phát hiện Lê Thị Mỹ Lệ và Phạm Thành Sinh cùng trú tại tỉnh Đắk Lắk câu kết với hai công dân Trung Quốc.
Tên là Doãn Hiểu Long và Phùng Lệ, tên thường gọi là Ali, đang thực hiện buôn người sang bên kia biên giới.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt giữ thêm hai đối tượng có liên quan là Lý Thị Anh Thư.
chú tại tỉnh Trà Vinh và Lê Thị Thanh, chú tại tỉnh Lâm Đồng.
Hai đối tượng này sau khi đã hỗ trợ cả nhóm di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Bắc Kạn.
Thì tiếp tục thăm dò tin tức để đưa cháu bé qua biên giới.
Kê khống thông tin khách hàng mua thuốc bảo vệ thực vật, nâng khống số thuốc khách hàng mua.
Để lấy số vật tư nông nghiệp của công ty lương thực Thoại Sơn đem bán.
Chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Trần Trí Hiếu.
Sinh năm 1988, trú tại ấp Vĩnh Phú, xã Vĩnh An, huyện Châu Thành về hành vi tham mô tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, năm 2022, khi Hiếu làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lương thực Thoại Sơn đã kê khống thông tin khách hàng mua thuốc bảo vệ thực vật.
Nâng khống số thuốc bảo vệ thực vật mà khách hàng mua.
Sau đó chiếm đoạt số vật tư nông nghiệp của công ty bán ra bên ngoài.
Với tổng giá trị tiền hàng là 449 triệu đồng.
Hiếu sử dụng số tiền trên tiêu xài cá nhân.
Hành vi của Hiếu bị công ty phát hiện nên tố cáo đến cơ quan công an.
Trong quá trình điều tra vụ án, Hiếu đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 27 tháng 12 năm 2022, Công an huyện Thoại Sơn ra quyết định truy nã đặc biệt.
Đối với Trần Trí Hiếu về tội tham mô tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng theo lệnh truy nã.
Khi đối tượng trở về quê thăm nhà.
Phát hiện phòng giáo dục đào tạo thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai có dấu hiệu nâng giá thiết bị.
Trong đấu thầu, thanh tra thị xã An Khê đã chuyển hồ sơ sang cơ quan công an để tiếp tục điều tra.
Trước đó, Phòng Giáo dục Đào tạo thị xã An Khê được giao làm chủ đầu tư thực hiện.
Ba dự án mua sắm vật tư thiết bị dạy học trong hai năm 2020 2021.
Với tổng số tiền được giao là 7,8 tỷ đồng.
Quá trình triển khai thực hiện các dự án.
Đầu tư đã trực tiếp lập báo giá đưa một hộ kinh doanh không được cấp phép hoạt động.
Trong ngành nghề liên quan đến thiết bị dạy học, kinh doanh các thiết bị vật tư lọc nước.
Ký báo giá để cung cấp cho công ty thẩm định giá.
Với mục đích nhận được mức giá mong muốn đối với các trang thiết bị cần phải mua sắm.
Hành vi này có dấu hiệu nâng giá thiết bị trong đấu thầu.
Ngoài ra một số trang thiết bị như là biển lật số, đồng hồ bấm dây, TV, máy tính.
Máy lọc nước không đúng hoặc không bảo đảm tính năng theo hợp đồng kinh tế.
Từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, Huỳnh Nhật Nam trú tại tỉnh Đồng Nai lại tiếp tục phạm tội.
Đối tượng vừa bị công an huyện Trảng Bom tiến hành khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, ba đối tượng gồm Đinh Hồng Phúc, Nguyễn Văn Đàn và Vũ Nhật Lân.
Cũng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về các hành vi chứa chấp, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó, lợi dụng gia đình anh Nguyễn Tấn Sang đi vắng, Nam đã đột nhập vào trộm nhiều vòng vàng và xe máy trị giá gần 17 triệu đồng.
Đối tượng mang xe trộm được về nhà Phúc cất giấu và nhờ Đàn mang bán hộ.
Biết là xe trộm cắp nhưng Đàn vẫn gọi điện cho Lâm lấy xe mang đi bán thì bị công an huyện Trảng Bom bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng và Công an thành phố Sóc Trăng vừa triệu tập đối tượng Sơn Văn Dương.
Sinh năm 1959, tạm trú tại khóm 3 phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Để điều tra làm rõ về hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 19 tháng 2, lực lượng chức năng đã phối hợp kiểm tra phòng 101 và 102 của một nhà nghỉ trên đường Dương Minh Quang.
Thuộc phường 3 thành phố Sóc Trăng, bắt quả tang hai cặp nam nữ có hành vi mua bán dâm.
Qua làm việc ban đầu, cơ quan chức năng xác định đối tượng Sơn Văn Dương là người môi giới mại dâm cho các cặp nam nữ trên.
Nên đã mời về cơ quan công an để làm việc.
Đối tượng khai nhận khi khách nam có nhu cầu mua dâm thì đối tượng liên hệ trực tiếp với gái bán dâm đến nhà nghỉ để phục vụ.
Mỗi lượt khách, đối tượng Dương thu tiền môi giới từ 100.000 đồng trở lên.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Hữu Thế.
Trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang, 12 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một năm tù về tội tàng trữ dụng cụ và việc sử dụng trái phép chất ma túy, tổng hợp hình phạt là 13 năm tù.
Theo cáo trạng, Thế là người nghiện ma túy, bị cáo đã nhiều lần mua ma túy ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mang về nhà trọ ở thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cất giấu để sử dụng và bán lại cho những con nghiện khác kiếm lời.
Đến chiều ngày 11 tháng 3 năm 2022, Thế bị công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang, thu giữ gần 50 gram ma túy đá.
Trước khi bị bắt, Thế đã 17 lần bán ma túy đá cho nhiều con nghiện.
Ngoài ra đối tượng còn tàng trữ nhiều dụng cụ nhằm mục đích để sử dụng ma túy.
Những năm gần đây, các đối tượng đường dây tội phạm ma túy thường vận chuyển số lượng lớn, dùng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Trong đó tuyến biển được xác định là một trong những tuyến quan trọng được các đối tượng đường dây tội phạm về ma túy sử dụng.
Để vận chuyển, trung chuyển ma túy từ Việt Nam đi nước thứ ba.
Chúng tôi cũng cùng với lại thống nhất nhận định với các cơ quan chức năng, đặc biệt là cơ quan công an cũng xác định là hiện nay là các cái lực lượng chức năng là tăng cường cái đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy bằng đường bộ, đường hàng không.
Thế cho nên là các cái đối tượng có cái xu hướng là chuyển cái tuyến địa bàn hoạt động ra hướng biển.
Lợi dụng sự thông thoáng của hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa bằng container trên tuyến biển, các đối tượng đã trà trộn vận chuyển ma túy.
Bên cạnh đó, do vùng biển có những đặc thù như nhiều sóng gió, thời tiết khắc nghiệt.
Hạn chế tầm nhìn nên các đối tượng đã triệt để lợi dụng để vận chuyển ma túy.
Đặc biệt, từ khi phát hiện được phương tiện nghi ngờ cho đến khi áp sát tiếp cận mục tiêu.
Cần một khoảng thời gian nhất định nên đối tượng lợi dụng để tẩu tán tăng vật.
Thông tin là bị lực lượng chức năng kiểm soát hoặc có cái vấn đề không an toàn cho các cái đối tượng ma túy thì chúng sẽ tìm cách phi tang ma túy bằng cách là thả xuống biển hoặc thả trôi, đánh dấu tọa độ, xong đó sẽ lợi dụng cái vấn đề để các cái tàu thuyền vận tải đi qua hoặc là các cái tàu cá tiến hành trục vớt và sẽ đưa vào bờ để tiến hành giao dịch cho các cái đối tượng nhận hàng ở trong đất liền. Trong 5 năm gần đây, lực lượng cảnh sát biển đã trực tiếp và phối hợp đấu tranh hơn 1,2 nghìn chuyên án.
Vụ án ma túy, bắt giữ hơn 1.900 đối tượng.
Trong đó, nguồn ma túy chủ yếu từ nước ngoài được mua bán, vận chuyển về Việt Nam tiêu thụ.
Hoặc tiếp tục vận chuyển đi nước thứ ba.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi cũng nhận định là cái địa bàn mà các đối tượng mua bán vận chuyển.
Ma túy có thể lợi dụng hoạt động là khu vực biển thuộc Quảng Ninh, Hải Phòng.
Cũng như là khu vực biển của miền Trung từ Nghệ An, Hà Tĩnh.
Để ngăn chặn đẩy lùi việc thẩm lậu ma túy vào Việt Nam bằng đường biển.
Không để Việt Nam là điểm nóng về ma túy và là nơi trung chuyển ma túy bằng đường biển.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát biển sẽ tiếp tục tăng cường hoạt động trên các khu vực.
Để kịp thời phát hiện, xác lập, đấu tranh với tội phạm ma túy trên biển.
Đối với cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển thì bản thân thì đối với Bộ Tư lệnh vùng.
Cũng đã có những cái công văn chỉ thị và cũng có những cái chương trình tập huấn huấn luyện.
Nâng cao nhận thức về công tác đấu tranh phòng chống ma túy cho cán bộ chiến sĩ trong cơ quan đơn vị.
Và đồng thời là cũng tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát trên biển.
Để góp phần vào cái việc ngăn chặn cái vấn đề thẩm lậu ma túy trên đường biển.
Tiếp theo là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng Vũ Anh Đức sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại 32B/88 Phạm Hữu Điều.
Phường Niệm Nghĩa, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Dương Tùng Khánh, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại đường Phương Khê.
Phường Đông Hòa, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Tiến Đạt, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại 7 trên 100.
Phủ Thượng Đoạn, tổ dân phố Đoạn Xá 1, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.

Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.